các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ca nhập cảnh, trung bình là 50 F0 một ngày. Chuyên gia khẳng định Hà Nội sẽ không giãn cách, phong tỏa diện rộng như trước đây. Về tổng thể, các biện pháp chống dịch sẽ căn cứ theo đánh giá cấp độ dịch đã được chính phủ quy định.
Bên cạnh đó, với từng khu vực, thành phố sẽ có sự điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch.
Chi tiết ra sao, xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Với tình hình dịch hiện tại, số f tại Hà Nội vẫn sẽ tiếp tục gia tăng trong những ngày tới.
Vì hiện nay còn nhiều chùm các bệnh dài rác ở nhiều quận huyện, cũng như các ca tại cộng đồng.
Nhận định của ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Ông Tuấn phân tích, ở thời điểm hiện tại, Hà Nội đang có 12 ổ dịch hoặc chùm ca bệnh phức tạp.
và vẫn tiếp tục ghi nhận f.
Số F thấp nhất là ổ dịch Phú Vinh, An Khánh với 14 ca và cao nhất là ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng với gần 200 F.
Theo ông, sự phức tạp của các ổ dịch, ngoài số ca bệnh được ghi nhận.
Có liên quan đến đặc điểm dân cư ở khu vực xảy ra dịch.
Tuy nhiên đã là ổ dịch thì đều cần phải được chú trọng khoanh vùng, xử lý.
Diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội vẫn còn phức tạp, khó lường.
Nên trước mắt chúng tôi vẫn sẽ tiếp tục tăng cường giám sát, ông Tuấn cho hay.
Về biện pháp chống dịch, theo ông Tuấn, Hà Nội sẽ bám sát theo chỉ đạo chung của chính phủ.
Xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ, đến đâu khoanh vùng đến đấy.
Chuyên gia này cũng khẳng định rằng Hà Nội sẽ không giãn cách, phong tỏa diện rộng như trước đây.
Về tổng thể, các biện pháp chống dịch sẽ căn cứ theo đánh giá cấp độ dịch đã được chính phủ quy định.
Bên cạnh đó, với từng khu vực, thành phố sẽ có sự điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Theo đánh giá cấp độ dịch được Ubnd tp Hà Nội công bố vào ngày 6 tháng 11.
Hiện toàn thành phố đang ở cấp độ 2.
Trong đó, 30 trên 30 quận huyện ở cấp độ 2, 312 xã phường ở cấp độ 1, 264 xã phường ở cấp độ 2, 3 xã phường ở cấp độ 3.
Về ý kiến của nhiều chuyên gia dịch tễ cho rằng, Hà Nội nên tính phương án cách ly và điều trị f.
Không triệu chứng và F1 tại nhà.
Theo ông Tuấn, hiện thành phố chưa có chủ trương này.
Hiện tại, Hà Nội vẫn có đủ nguồn lực để cách ly và điều trị tập trung F1 và F.
Chỉ khi nào số lượng F f1 tăng vượt quá khả năng.
Thì chúng ta mới tính đến phương án cách ly F1 và F0 không triệu chứng tại nhà, ông Tuấn nhấn mạnh.
Vào sáng 11 tháng 11, ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Đến nay, ổ dịch tại phường Phú Đô có 57 ca dương tính với SARS-CoV-2.
trước mùng bốn tháng mười một
Mười một có 3 ca, từ mùng 4 tháng mười một đến nay có 54 ca.
Theo ông Tuấn, phường Phú Đô đã nâng mức độ dịch lên cấp độ 3 là màu cam, nguy cơ cao.
Hiện nay lực lượng chức năng đang đề nghị nâng cấp dịch ở tổ dân phố số 1, phường Phú Đô.
Vì tổ dân phố này đang có khoảng 30 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Lên cấp độ 4, màu đỏ, nguy cơ rất cao.
Theo ông Tuấn, chuỗi lây nhiễm được phát hiện vào ngày bốn đến ngày 5 tháng mười một.
Trong 2 ngày này, qua xét nghiệm những người biểu hiện ho sốt tới trạm y tế phường Phú Đô khai báo giải rác.
Đã ghi nhận tới 5 ca dương tính SARS-CoV-2, đều trú tại tổ dân phố 1.
Từ nhóm bệnh nhân trên, quận Nam Từ Liêm quyết định làm xét nghiệm diện rộng.
Gồm người thuộc diện liên quan F và một số đối tượng nguy cơ trên địa bàn phường Phú Đô.
Người bán hàng ở mặt đường, mặt ngõ.
Tổng số có 1.142 mẫu.
Kết quả phát hiện thêm nhiều F thuộc địa bàn tổ dân phố 1 và các tổ dân phố khác.
Trong đó có một số trường hợp là trẻ em.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng phong tỏa các địa điểm liên quan đến ca covid mười chín.
Gồm 6 ngõ thuộc 3 tổ dân phố, tổ 1, tổ 5 và tổ 6, với 280 hộ dân và khoảng 1.350 cư dân.
Lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ người trong khu phong tỏa.
Đặc biệt, tiếp tục lấy mẫu người thuộc diện nguy cơ cao ở các ngõ ngách khác.
Những đối tượng có khả năng đã tiếp xúc với nhiều người.
Tính tới nay, tổng số mẫu đã lấy của F1, người trong khu vực phong tỏa.
Và người thuộc diện nguy cơ trên địa bàn là trên 2 mẫu.
Sau khi có kết quả xét nghiệm, chúng tôi sẽ đánh giá lại nguy cơ.
Nếu tiếp tục phát hiện f cộng đồng sẽ mở rộng quy mô.
Có thể xét nghiệm sàng lọc ở tất cả các tổ dân phố, xét nghiệm toàn phường Phú Đô, ông Tuấn nói.
Trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm nhận định, ổ dịch tại phường Phú Đô có nguy cơ lây lan lớn.
Lý do là bởi khu vực này nhiều ngõ ngách nhỏ hẹp, nhà san sát nhau, liền tường, dân cư đông đúc.
Hơn nữa khu vực Phú Đô trước đây là làng, người dân vẫn theo văn hóa làng xã.
Các hộ gia đình thường xuyên giao lưu, tiếp xúc.
Thời gian qua, người dân giao thương gặp gỡ, đi lại tự do rất nhiều.
Bản thân họ đôi khi không thể nhớ hết đã tiếp xúc với ai, nên nguy cơ lây nhiễm càng lớn.
Việc tổ chức truy vết của lực lượng y tế rất khó khăn, ông Tuấn cho hay.
Theo đánh giá ở cấp độ dịch, hiện phường Phú Đô thuộc cấp độ 3.
Chính quyền phường khuyến cáo toàn bộ người dân phải tuân thủ 5K.
Khai báo y tế khi có biểu hiện ho sốt và tuân thủ mọi quy định về phòng chống dịch tương ứng với cấp độ ba.
Quận Nam Từ Liêm đang tập trung tất cả nguồn lực, quyết tâm sớm dập được ổ dịch này.
Trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm nhấn mạnh.
Từ đầu đợt dịch thứ tư tới hết ngày chín tháng mười một, thành phố Hà Nội ghi nhận tổng số là 5.326 ca covid mười chín.
Gồm 2 122 trường hợp phát hiện ngoài cộng đồng và 3.204 người được cách ly từ trước.
Một tuần gần đây, mỗi ngày thành phố có trung bình khoảng trên 100 ca nhiễm mới.
Trong đó số ca cộng đồng rất lớn.
Số nhiễm lớn nhất là ngày chín tháng 11 với 222 ca covid mười chín, 105 f cộng đồng.
Địa bàn thành phố đang có 12 ổ dịch diễn biến phức tạp.
Ngoài chuỗi lây nhiễm tại Phú Đô, Nam Tử Liêm, còn có ổ dịch đường Bưởi Cống Vị Ba Đình.
Tại phiên chất vấn của Quốc hội ngày 10 tháng 11.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà trao đổi về công tác cách ly F1 của Hà Nội.
Theo bà Hà, hiện tại nghị quyết 128, quyết định 4800 và các văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế.
Phụ thuộc vào diễn biến tình hình dịch bệnh, năng lực y tế, năng lực triển khai các khu cách ly tập trung.
Xem xét các điều kiện cách ly tại nhà.
Từng địa phương sẽ chủ động đưa ra các giải pháp phù hợp về công tác phòng chống dịch bệnh.
Với mục đích là đảm bảo an toàn sức khỏe tốt nhất cho người dân và phòng chống sự lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Hà Nội luôn thực hiện nghiêm túc sự chỉ đạo của Chính phủ, của Bộ Y tế về việc thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là công tác cách ly, điều tra truy vết, quản lý người đi từ vùng có dịch về và quản lý cách ly F1, bà Hà nói.
Theo bà Hà, trong mấy ngày gần đây, Hà Nội liên tục phát sinh những ca F trong cộng đồng, không rõ nguồn lây.
Đặc biệt trong ngày chín tháng mười một, thành phố ghi nhận 222 ca bệnh, trong đó có 105 ca ngoài cộng đồng.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, dự báo tình hình dịch bệnh của Hà Nội sẽ diễn biến rất phức tạp và khó lường.
Trên cơ sở diễn biến tình hình dịch bệnh, Hà Nội sẽ tiếp tục có những điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch.
Các biện pháp cách ly đảm bảo vừa thực hiện đúng các quy định tại nghị quyết 128, vừa phù hợp thích ứng linh hoạt với tình hình cụ thể của địa phương.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19, dự kiến Hà Nội sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động.
Trong đó có 20 trạm y tế xã được đặt tại các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Thời gian qua, nhiều trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố đã được kích hoạt và tổ chức diễn tập.
Với các tình huống giả định khi xuất hiện các chùm ca covid mười chín trong khu dân cư.
Với các tình huống giả định được đặt ra, các buổi diễn tập đã thành công, đáp ứng được các yêu cầu về quản lý.
Theo dõi và chăm sóc người nhiễm covid mười chín, đáp ứng khi công nhân có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín.
Phản ứng khi người dân mắc virus SARS-CoV-2 có diễn biến nặng cần xử lý kịp thời, khám chữa bệnh thông thường cho người dân.
Theo đánh giá, các trạm y tế lưu động tại nhiều quận huyện đã bảo đảm đầy đủ về nguồn nhân lực, cơ sở vật chất.
Trang bị đầy đủ các bình oxy, thuốc theo danh mục. Tất cả đều đáp ứng yêu cầu.
Những thông tin về tình hình dịch COVID-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật cho các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.